Thưa quý vị và các bạn, liên tục nhiều ngày gần đây, số ca mắc tại Covid-19 tại thành phố Hà Nội tăng vọt.
Cùng với tin tức bạn bè người thân báo mắc Covid-19 khiến cho không ít người dân đã lo lắng.
Vì một lý do là hiện nay các mặt hàng thuốc và vật tư y tế dành cho người bệnh tại nhiều cửa hàng đang bị khan hiếm.
Điều này thì cũng dễ hiểu thôi, bởi là tâm lý của người dân thì cứ thủ sẵn một ít ở trong nhà.
Đề phòng không người này bị thì người khác sẽ bị, không dùng cho người này thì dùng cho người khác.
Chính vì vậy mà đã khiến giá một số mặt hàng tăng vọt, tạo điều kiện cho các đối tượng trục lợi.
Tăng giá bán hàng không rõ rồi là bán hàng không rõ nguồn gốc.
Dẫn đến tình trạng là người bệnh thực sự cần thuốc lại không thể mua được.
Cùng lắng nghe những quan điểm này trong cư dân mạng ngày hôm nay.
Từ thuốc hỗ trợ điều trị, thực phẩm chức năng, các bộ kit xét nghiệm covid mười chín.
Máy đo nồng độ SPO2.
Đến các loại máy đắt tiền như máy tạo oxy.
Từ mua cho bản thân đến mua cho ông bà, bố mẹ, con cái.
Không ít gia đình đã bỏ ra vài triệu đến vài chục triệu để tích trữ phòng trường hợp mắc Covid-19.
Khi số ca mắc tại Hà Nội đang tăng lên mỗi ngày.
Giờ không mua chữ, đến lúc bị thì lấy đâu ra dùng.
Trong khi mọi thứ ngày càng khan hiếm, gọi y tế thì không được.
Không mua bây giờ, đến lúc chúng tôi F0.
Ai cứu chúng tôi.
Thật ra bác sĩ cũng khuyên không tích trữ này nọ.
Cũng chẳng ai muốn chữ đâu.
Nhưng không tích chút ít, tới ngày cần dùng.
Toàn phải mua với giá cắt cổ mà thôi.
Thuốc Monupiravir là cái tên được tìm kiếm nhiều nhất.
Bởi đây là một trong những loại thuốc kháng virus.
Nằm trong danh mục được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Những ngày qua, loại thuốc này cũng bất ngờ cháy hàng.
Do nhu cầu tìm mua và sử dụng quá lớn của người dân.
Thậm chí tìm đến những nguồn hàng không rõ nguồn gốc.
Xuất xứ trôi nổi trên thị trường.
Trước tâm lý hoang mang, lo lắng của người dân.
Cộng đồng mạng kêu gọi người dân cần bình tĩnh.
Mua tích chữ nhiều sẽ gây nên tình trạng lãng phí.
Người cần dùng lại không thể mua.
Điều quan trọng nhất dù bạn là F gì thì cũng phải bình tĩnh.
Bình tĩnh để xem bệnh trạng, sức khỏe của mình ra sao.
Bình tĩnh để xem mình cần gì, mình thiếu gì.
Bình tĩnh để cân đối tài chính của mình nữa chứ.
Đừng dại dột mà tiêu vung vãi.
Ca bệnh tăng chóng mặt.
Nên nhiều người chưa mắc cũng bị kéo tâm lý căng thẳng, lo lắng.
Nhưng gì thì gì, vẫn nên giữ cái đầu lạnh.
Để đảm bảo quyết định sáng suốt nhất trong mọi tình huống.
Chứ tự móc ví mình vứt đi thì chịu rồi.
Các anh chị em cộng đồng F nên nhớ một điều.
Uống thuốc theo hướng dẫn của bác sĩ điều trị, bác sĩ trị bệnh.
Đừng nghe các bác sĩ mạng.
Chỉ tốn tiền mà có khi còn hại sức khỏe.
Người dân vốn đã đứng trước ma trận.
Của các loại thuốc phòng chống.
Nay việc nhiều người dù chưa nhiễm bệnh.
Vẫn tìm mua để tích trữ, phòng sẵn vì lo lắng.
Đã dẫn đến tình trạng cháy hàng.
Giá thành các sản phẩm cũng bị thổi lên đột biến.
Cần tỉnh táo là lời kêu gọi của không ít cư dân mạng.
Vì đã có những bài học nhãn tiền về đầu cơ tích trữ.
Mọi người ơi, có nhớ vụ mùng 7 mùng 8 tháng 3 năm trước?
Khi cô Hồng Nhung mới về không?
Tích trữ chỉ làm giá cả leo thang.
Mà cũng có dùng hết đâu.
Mua bớt đi chút vừa đủ với nhu cầu của mình.
Để dành cho người khác mua với.
Chữ mà không dùng tới rồi cũng vứt đi.
Hoặc bỏ xó tới hỏng.
Tại sao không cân nhắc tình trạng sức khỏe chung?
Rồi hãy mua về.
Theo thạc sĩ Nguyễn Thành Lâm.
Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cho biết.
Việc người dân tự đi tìm kiếm các nguồn thuốc trôi nổi.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.
Không chỉ gây ra tình trạng xáo trộn trên thị trường.
Thậm chí với một số thuốc.
Còn gây ra sự khan hiếm giả tạo.
Đặc biệt với những thuốc điều trị virus.
Đều có độc tính nhất định.
Nếu không có sự kê đơn chỉ định của bác sĩ.
Thì không những không khỏi bệnh.
Mà còn ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe.
Và tính mạng của người bệnh.
Trước đó, Bộ Y tế cũng đã nhiều lần phát đi thông điệp.
Người dân không nên tích trữ.
và tự ý sử dụng thuốc Monupiravir.
Số F tăng cao.
Người dân cần chủ động và sống an toàn trong mùa dịch.
Ý kiến của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ.
Cùng với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.